Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn là bịa đặt có quan hệ với nhiều lãnh đạo có thể tách thửa đất.
Đối tượng Nguyễn Công Hiếu, 28 tuổi, trú tại xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố, bắt tạm giam.
Theo điều tra vào ngày 25 tháng 6 năm 2021, Hiếu đi chơi và gặp một người đàn ông kể về việc đang cần tách thửa đất.
Vì đang nợ nần nên Hiếu đã bịa ra lý do quen biết nhiều lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Từng tách thửa nhiều lô đất nhanh gọn.
Nạn nhân tin tưởng nên đưa bản gốc giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại thửa đất 120.
Ở địa bàn phường Hòa An, quận Cẩm Lệ cùng các giấy tờ có liên quan và tổng số tiền là 107 triệu đồng cho Hiếu.
Sau thời gian dài hứa hẹn, Hiếu vẫn không tách thửa đất nên nạn nhân đã đến cơ quan công an tố cáo.
Tại cơ quan công an, Hiếu thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Cơ quan điều tra đề nghị các nạn nhân khác của Hiếu liên hệ để được giải quyết.